Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án kiên cố hóa kênh và công trình trên kênh Thủy lợi Buôn Chiết, huyện Lắc giai đoạn 2.
Mặc dù công trình đã đưa vào hoạt động hơn 10 năm qua, thế nhưng đến nay thì cơ quan chức năng mới phát hiện ra sai phạm.
Dự án kiên cố hóa kênh và công trình trên kênh thủy lợi Buôn Chiết, huyện Lắk giai đoạn 2.
Được khởi công xây dựng từ năm 2010, hoàn thành vào năm 2012 do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Quản lý công trình thủy lợi Đắk Lắk làm chủ đầu tư với tổng mức kinh phí là hơn 31 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Tuy nhiên, một số hạng mục đã được nghiệm thu thanh toán lại không hiện hữu tại công trình.
Một số đoạn kênh mương không có tấm bê tông lót chắn và chỉ hoàn thành khoảng 25% khối lượng so với phần nghiệm thu. Đúng theo cái dự án thì nó khoảng trên 2 cây số, thì nó dẫn nước từ đập Bôn Chiết, tức là tưới cho khoảng 500 hecta lúa của bà con nhân dân. Tại điểm hiện tại thì cái việc thi công và đưa vào vận hành thì nó khoảng 500 mét. Như vậy thì nó chỉ tưới cái diện tích thì nó sẽ rút xuống.
Qua kết quả điều tra ban đầu và kết luận giám định của cơ quan chức năng, đã có hành vi nâng khống khối lượng thi công.
Để nghiệm thu, thanh toán, rút vốn nhà nước.
Dẫn đến khối lượng hiện hữu tại công trình thấp hơn giá trị nghiệm thu thanh toán, gây thất thoát khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Đồng thời tiếp tục điều tra, xác minh để làm rõ hành vi vi phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ban hành kết luận về rà soát xử lý các hạn chế sai phạm.
Trong quá trình đầu tư hạng mục tòa nhà câu lạc bộ sân gôn Đà Lạt của công ty cổ phần Hoàng gia Đà Lạt.
Đây là công trình xây dựng sai phép có diện tích lớn nhất tại Đà Lạt từ trước đến nay.
Và đã bị chính quyền địa phương xử phạt hành chính, dừng thi công để tiếp tục điều tra xử lý.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các sở, ngành địa phương liên quan tập trung rà soát.
Kiểm tra toàn bộ quá trình đầu tư xây dựng hạng mục tòa nhà câu lạc bộ Golf Đà Lạt.
Tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét, xử lý các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, đề xuất giải pháp xử lý đối với hạng mục tòa nhà câu lạc bộ golf.
Đảm bảo phù hợp với quy hoạch, bảo vệ môi trường và di tích.
Tòa nhà câu lạc bộ Golf Đà Lạt được Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng cấp giấy phép xây dựng.
Với tổng diện tích sàn xây dựng là 2.639 m2.
Tuy nhiên, công trình thi công đã lên đến 3.294 m2, vượt quá 655 m2 so với giấy phép.
Ngoài khối công trình trái phép, chủ đầu tư còn tự ý thi công hai khối công trình không có giấy phép xây dựng.
Với tổng diện tích sàn hơn 20.000 m2.